Trong khi đó ở các tỉnh phía Tây Bắc Bộ lại xuất hiện một hình thái gây mưa mới.
Đó chính là vùng hội tụ gió dịch chuyển từ phía khu vực Thượng Lào sang.
Khoảng 10 đến 13 giờ chiều, vùng hội tụ gió tác động và gây mưa ở khu vực Lai Châu và Điện Biên.
Đến 15 giờ chiều nay thì mưa sẽ mở rộng sang khu vực các tỉnh Lào Cai, Sơn La và cả Hòa Bình.
Ở khu vực Sơn La, Hòa Bình và phần phía nam của tỉnh Điện Biên còn có những điểm mưa vừa, mưa to và rông mạnh.
Vì thế mà cần phải đề phòng hiện tượng lốc xoáy, mưa đá và gió giật mạnh.
Do có sự khác biệt về mưa nên xu hướng nhiệt ở hai vùng Đông Bắc Bộ và các tỉnh phía Tây sẽ không giống nhau.
Đông Bắc Bộ càng về chiều thì nhiệt độ càng tăng.
Mức nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay sẽ là từ 23 đến 25 độ.
Thì ở các tỉnh phía Tây càng về chiều nhiệt độ lại càng giảm.
Mức nhiệt ngày hôm nay chỉ khoảng từ 24 đến 26 độ.
Với miền Trung, thời tiết cũng có sự phân hóa.
Khu vực các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào.
Cho đến Thừa Thiên Huế đang chịu tác động của khối không khí lạnh yếu.
Lúc này trời vẫn còn có mây nhiều.
Nhưng cùng với đà suy yếu của khối không khí lạnh, vùng mây nhiều sẽ thu hẹp dần theo thời gian.
Đến trưa nay thì các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Hà Tĩnh trời sẽ chuyển nắng.
Và nền nhiệt ngày tăng lên mức 25 hai mươi sáu độ.
Khu vực từ Quảng Bình trở vào đến Thừa Thiên Huế trời có nắng.
Và nền nhiệt cao nhất trong ngày ở đây tăng lên ngưỡng từ 28 đến 31 độ.
Trong khi ở các tỉnh thành từ Đà Nẵng trở vào.
Cho đến Bình Thuận thời tiết vẫn có nắng từ sớm.
Mức nhiệt cao nhất trong ngày ở các tỉnh thành Quảng Nam, Đà Nẵng cũng như Quảng Ngãi sẽ là từ 30 đến 31 độ.
Khu vực từ Bình Định trở vào đến Bình Thuận, nhiệt độ giữ ở ngưỡng từ 32 cho đến 33 độ.
Ngày làm việc đầu tuần ở Nam Bộ và Tây Nguyên tiếp tục là một ngày nắng mạnh.
Với mức nhiệt cao phổ biến trong khoảng từ 33 đến 34 độ ở khu vực Tây Nguyên.
Trong khi đó ở khu vực Nam Bộ, nắng nóng trong khoảng từ 35 đến 36 độ.
Vẫn xuất hiện nhiều nơi ở khu vực miền đông của Nam Bộ.
Còn ở các tỉnh miền Tây, nhiệt độ sẽ trong khoảng từ 33 đến 35 độ.
Nhiệt độ tăng cao cả ở miền Đông lẫn các tỉnh miền Tây.
Cho thấy cao điểm của mùa khô ở Tây Nguyên và Nam Bộ đã bắt đầu.
Trên biển ở khu vực huyện đảo Hoàng Sa cũng như là khu vực huyện đảo Trường Sa.
Trong ngày và đêm nay gió vẫn còn duy trì hướng đông bắc nhưng cường độ yếu ở mức cấp 4.
Mưa rông không xuất hiện ở nơi nào.
Tầm nhìn xa trên các khu vực đều trên 10 km.
Sóng biển thì thấp dưới 2 mét.
Thời tiết nhìn chung thuận lợi cho việc ra khơi bám biển của bà con ngư dân.
Và sau đây sẽ là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.